các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và động viên gia đình ba mẹ con chị Phùng Thị Thu Hát và hai con trai là Phùng Đăng Ca và Phùng Quang Ca ở thôn Vân Trai, thị trấn Tây Đằng, huyện Ba Vì, Hà Nội vừa tử vong vì tai nạn giao thông. Đoàn công tác của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã trao cho đại diện gia đình số tiền hỗ trợ là 15 triệu đồng.
Ban An toàn giao thông tp Hà Nội cũng hỗ trợ 15 triệu đồng.
Thay mặt gia đình, anh Phùng Giang Sơn, chồng của chị Hát, cảm ơn sự quan tâm của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Ban An toàn giao thông quốc gia thành phố Hà Nội cùng chính quyền địa phương đã quan tâm đến thăm hỏi động viên gia đình.
Anh Sơn khóc nấc cho biết, qua bao nhiêu sóng gió, nhầm con 7 năm trời, vậy mà đoàn tụ chưa lâu, ba mẹ con bất ngờ bỏ đi.
Giờ này em tay trắng.
Anh trai anh Sơn chia sẻ, thời điểm chiều mùng 5 tháng 5, khi chị Phùng Thị Thu Hát đang đưa hai người con đi học.
Tại trường tiểu học Tây Đằng A thì xảy ra va chạm với xe tải hổ vồ.
Người bác nghẹn ngào kể, khi người nhà tới hiện trường mới biết cả ba mẹ con đã qua đời.
Những nhân chứng ở đó cho hay, ba mẹ con chỉ dừng chờ đèn đỏ thì bị xe hổ vồ lao tới cuốn vào gầm, còn xót xa nào hơn.
Theo lời người thân, sau khi bé anh ca mới đoàn tụ với gia đình, chị Hát đã nghỉ việc ở nhà chăm sóc.
Làm thân với con, mong bù đắp những ngày tháng cháu thất lạc.
Người bác tâm sự, sau đó cháu anh ca cuốn quýt bố mẹ, yêu thương em trai lắm.
Hai cháu bị trao nhầm, sau đó cũng chơi rất thân với nhau.
Ngày lễ Tết, bố mẹ các cháu đều cho cả hai gặp nhau, coi như là con của hai nhà.